Các đơn vị thực hiện sát sao đề án số 05 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hưng Yên về đào tạo, bồi dưỡng và luân chuyển cán bộ giai đoạn.
Qua triển khai thực hiện, các cấp ngành đã nhận thức được rõ mục đích, yêu cầu đối tượng luân chuyển cán bộ, đồng thời rà soát, lập danh sách để chủ động các phương án luân chuyển phù hợp.
Để làm tốt điều này, khâu đánh giá cán bộ được chú trọng hàng đầu.
Đánh giá cán bộ thì là một khâu rất khó và rất nhạy cảm.
Địa phương đang tìm ra cái quy trình và cách thức.
Xây dựng cái phương án đánh giá cho nó khoa học và đảm bảo chính xác.
Thực hiện các chủ trương của Trung ương và tỉnh trong những năm qua, đặc biệt là năm.
Ban tổ chức đã tham mưu cho Ban Thường vụ Huyện ủy ban hành cái hướng dẫn tổ chức triển khai, chỉ đạo và quán triệt quy trình cách thức để đánh giá cán bộ.
Chúng tôi quan tâm đến tinh thần, ý thức, trách nhiệm và tính tự giác của cán bộ trong việc nhận xét, tự nhận xét.
Nhờ thận trọng từng bước trong bình xét đánh giá cán bộ.
Chủ động và thống nhất cao trong chỉ đạo tổ chức thực hiện mà nhiều cán bộ được luân chuyển đã phát huy hết năng lực sở trường.
Đồng chí Đỗ Xuân Huấn từ huyện về nhận trọng trách là Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Tân Dân.
Vào đúng thời điểm địa phương đang xảy ra nhiều tranh chấp đất đai.
Việc giải phóng mặt bằng để xây dựng nông thôn mới gặp nhiều khó khăn.
Với kinh nghiệm từng trải qua nhiều vị trí công tác, đồng chí Huấn nhanh chóng nắm bắt được tâm lý của người dân.
Cùng cấp ủy sở tại thực hiện tốt công tác dân vận.
Nhờ vậy mà trong vòng 3 năm, Tân Dân làm mới được 5 km đường, xây lại toàn bộ hệ thống trường mầm non với tổng kinh phí hơn 10 tỷ đồng. Công tác cán bộ của địa phương thì như Bác Hồ vẫn nói rồi, cán bộ là khâu then chốt của tất cả công việc. Thế thì để đảm bảo mà trong cái hoạt động mà.
Chỉ đạo lãnh đạo phát triển địa phương thì chúng ta phải nhìn đúng người và giao đúng việc. Đối với người được nhận nhiệm vụ thì cũng phải nêu cao tinh thần vì trách nhiệm, vì dân, không bệnh thành tích.
Thì tôi nghĩ rằng ở nơi nào chúng ta có một cái sự đoàn kết và đồng lòng chúng ta làm vì nhân dân và không bệnh thành tích thì nơi đó sẽ nhân dân sẽ được hưởng lợi.
Xưa nay vẫn có câu là cán bộ nào thì phong trào đấy.
Nếu như mà cán bộ mà nhiệt tình, hăng say và đem hết cái tâm của mình làm việc cho dân thì được Đảng bộ và nhân dân đánh giá.
Và đấy là cái thước đo để đánh giá công tác cán bộ.
Trong những năm qua.
Thì huyện Khoái Châu đã xây dựng đội ngũ cán bộ đủ điều kiện phân công, phấn đấu hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị.
Kết quả huyện là trong sạch vững mạnh, Đảng bộ là trong sạch vững mạnh.
Kinh tế, văn hóa, xã hội phát triển tốt và tình hình an ninh chính trị được ổn định.
Trong thời gian qua, huyện Khoái Châu đã thực hiện luân chuyển hàng chục lượt.
Cán bộ và đưa đi đào tạo, bồi dưỡng hàng trăm đồng chí để tạo nguồn cán bộ có chất lượng cho nhiệm kỳ tới và các khóa sau đó.